Công an phường 9 thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng vừa bắt quả tang hai đối tượng có hành vi cướp giật tài sản.
Nhận được tin báo của quần chúng nhân dân tại tuyến đường Mạc Đĩnh Chi, phường 9, thành phố Sóc Trăng đã xảy ra một vụ cướp giật tài sản.
Sau khi tiếp nhận tin báo, lực lượng công an đã xuống hiện trường bắt quả tang hai đối tượng.
Tại hiện trường thu giữ một sợi dây chuyền 18K, một xe mô tô.
Vụ việc đang được cơ quan chức năng điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Ngày 7 tháng 2, Công an tỉnh Đồng Tháp cho biết đã hoàn tất các thủ tục pháp lý.
Và tiếp nhận đối tượng Võ Cao Quý sinh năm 2005, ngụ tại thị trấn Mỹ Thọ, huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Để tiếp tục điều tra xử lý theo thẩm quyền.
Được biết, Quý là đối tượng đang bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp.
Truy nã đặc biệt về tội bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản.
khoảng tháng mười một năm hai nghìn hai mươi một quý công động bọn đã bắt giữ một bị hại
ở huyện cao lãnh tỉnh đồng tháp
Bắt giữ một bị hại ở huyện Cao Lãnh để ép ghi biên nhận nợ.
Tuy nhiên, sau khi phạm tội, trong quá trình cơ quan công an đang tiến hành điều tra.
Thì đối tượng Quý đã bỏ trốn khỏi địa phương để trốn tránh sự trừng phạt của pháp luật.
Do đó ngày 27 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp.
Đã ra quyết định truy nã đặc biệt đối với Quý về tội bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản.
Cùng với công tác truy nã thông qua các biện pháp nghiệp vụ, kế hoạch và người thân của Quý.
Công an huyện Cao Lãnh đã vận động đối tượng ra đầu thú để được hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Đến ngày 7 tháng 2, Võ Cao Quý đã tự nguyện đến công an huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Để đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Ngay sau đó, công an huyện Cao Lãnh đã hoàn tất thủ tục pháp lý.
Bàn giao cho công an tỉnh Đồng Tháp để tiếp tục xử lý theo thẩm quyền.
Tại cơ quan công an, Quý khai trong thời gian bị truy nã đã trốn.
Ở huyện Thạnh Hóa, tỉnh Long An một thời gian trước khi ra đầu thú.
Kính thưa quý vị, Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai cho biết.
Đơn vị vừa triệt phá một tụ điểm đánh bạc có sự tham gia của nhiều quý bà.
Hiện 10 đối tượng đang tạm giữ hình sự để điều tra làm rõ về hành vi đánh bạc.
10 đối tượng bị tạm giữ gồm Đinh Thị Xuân Lan, sinh năm 1963.
Nguyễn Thị Tâm sinh năm 1972, Nguyễn Thành Tuấn sinh năm 1975.
Huỳnh Thị Phương Anh, sinh năm 1969, Phạm Thị Thúy, sinh năm 1973.
Lương Thị Thơm, sinh năm 1958, Lương Thị Xuân Linh, sinh năm 1987.
Lương Thị Mai sinh năm 1975, Lương Thị Xuân Anh sinh năm 1981.
Cả 9 người đều ngụ phường Tân Phong, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Và Võ Thị Phúc, sinh năm 1985, ngụ phường Tân Hiệp, thành phố Biên Hòa.
Trước đó vào chiều ngày 4 tháng 2 tức mùng 4 Tết, Công an thành phố Biên Hòa.
Phát hiện một tụ điểm đánh bạc ăn tiền dưới hình thức tài xỉu.
Tại một bãi đất trống ở khu phố 6 phường Tân Phong, thành phố Biên Hòa.
Khi thấy lực lượng công an, các đối tượng đã tìm cách bỏ chạy.
Nhưng 21 đối tượng đã bị lực lượng công an nhanh chóng khống chế và bắt giữ.
Trên chiếu bạc, lực lượng công an thu giữ 5,6 triệu đồng, một bộ lắc tài xỉu.
Gồm một đĩa sứ màu trắng hình tròn, một nắp nhựa và bao hộp xí ngầu.
Sử dụng vào việc đánh bạc.
Qua đấu tranh, cơ quan công an xác định 10 đối tượng trên trực tiếp tham gia đánh bạc.
Nên đã tiến hành tạm giữ.
Hiện vụ việc đang được công an thành phố Biên Hòa tiếp tục điều tra làm rõ.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Với hành vi buôn bán hàng cấm, pháo nổ, hai đối tượng Lê Khánh Hải, 22 tuổi.
Và Nguyễn Văn Thái, 26 tuổi, và cả hai trú tại tỉnh Đồng Nai.
Đã bị công an huyện Nhân Trạch, Đồng Nai khởi tố để điều tra làm rõ.
Qua các biện pháp nghiệp vụ, ngày 21 tháng 1, Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai.
đã phát hiện Hải đang chuẩn bị bán 8 hộp pháo nổ và 10 viên pháo.
Cho một đối tượng chưa rõ lai lịch tại khu.
Phước Mỹ, thị trấn Hiệp Phước, huyện Nhân Trạch. Khi bị bắt, Hải đã tự nguyện giao nộp công an.
Một hộp pháo, tổng trọng lượng 15,3 kg pháo nổ.
Qua đấu tranh, Hải khai nhận số pháo trên Thái nhờ Hải mang bán với giá 13,6 triệu đồng.
Và trả cho Hải 1,6 triệu đồng tiền công và một hộp pháo để chúc mừng sinh nhật Hải.
Từ lời khai của Hải, cơ quan công an đã bắt Thái.
Tại An Giang, lực lượng liên ngành chống buôn lậu tỉnh phối hợp cùng với công an địa phương.
Đã kiểm tra phát hiện tạm giữ một số lượng lớn mỹ phẩm nhang mũi xuất xứ nước ngoài.
Và không rõ nguồn gốc tại một hộ kinh doanh mỹ phẩm trên địa bàn thị trấn An Phú, huyện An Phú.
Vào thời gian trên, tổ công tác tiến hành kiểm tra hộ kinh doanh mỹ phẩm Kỳ Sọt.
Tại ấp An Hưng, thị trấn An Phú, huyện An Phú do bà Lý Thị Tuyết làm chủ.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện tại cửa hàng và kho chứa hàng hóa có trên 3.240 đơn vị sản phẩm.
Là kem dưỡng da, dầu gội đầu xuất xứ nước ngoài, không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Và 5 hộp nhang mũi xuất xứ Thái Lan.
Tại thời điểm kiểm tra, bà Tuyết đã không xuất trình được hóa đơn chứng từ.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số hàng hóa nói trên.
Tổ công tác bàn giao vụ việc cho công an huyện An Phú ra quyết định tạm giữ tang vật.
Cùng với các giấy tờ có liên quan để tiếp tục xác minh làm rõ xử lý theo quy định của pháp luật. Công an huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên vừa tiến hành.
tổ công tác bàn giao vụ việc cho công an huyện an phú ra quyết định tạm giữ tăng vật
Nhưng đối tượng không chấp hành mà còn lao thẳng xe vào tổ công tác.
Trong quá trình khống chế, đối tượng Quảng Văn Thương đã dùng gạch đá chống trả lại lực lượng chức năng.
Khiến đồng chí Lò Văn Trưởng, trưởng công an xã Ba Thơm, huyện Điện Biên bị thương tại vùng mắt.
Sau khi nghe tin em trai mình bị lực lượng chức năng bắt giữ, đối tượng Quảng Văn Dương là anh trai.
Của Quảng Văn Thương đã đến trụ sở công an xã Ba Thơm chửi bới và sử dụng vũ lực để tấn công.
Đồng chí Lò Văn Trưởng, trưởng công an xã và Đinh Văn Hùng, phó trưởng công an xã, khiến đồng chí Trưởng.
Và Hùng bị thương tích nặng ở vùng mặt. Ngay sau đó, lực lượng chức năng đã tiến hành khống chế bắt giữ cả hai đối tượng.
Vào ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ngãi vừa cho biết đã khẩn trương điều tra.
Và bắt giam 4 đối tượng có hành vi giết người.
Tại khu vực quán cơm Hạnh ở thôn Tân Hy 1, xã Bình Đông, huyện Bình Sơn, Dương Trần Tiên và anh ruột là Dương Trần Hùng.
Đã xảy ra mâu thuẫn với nhóm của Nguyễn Xuân Đến.
Nhóm của Nguyễn Xuân Đến gồm các đối tượng Huỳnh Việt Thái, Phạm Huỳnh Phi và Nguyễn Văn Tầm đều ở thôn Sơn Trà, xã Bình Đông.
Tại đây, Hùng dùng dao còn Huỳnh Việt Thái dùng thanh sắt dài 2 mét, cả hai nhóm lao vào nhau hỗn chiến.
Hậu quả Hùng bị Thái đến Phi và Tầm dùng dao và thanh sắt chém đâm nhiều nhát vào lưng và vai.
Làm nạn nhân đứt xương cuộc sống, mất máu dẫn đến tử vong.
Cảnh sát hình sự công an tỉnh đã khẩn trương xác minh điều tra truy bắt được 4 đối tượng Thái, Đến, Phi và Tầm là hung thủ gây án.
Thưa quý vị, công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông và khắc phục ùn tắc giao thông được xác định là một nhiệm vụ chính trị thường xuyên.
Chỉ thị số 18 vào ngày 4 tháng 9 năm 2012 của Ban Bí thư cũng đã xác định một trong những nhiệm vụ giải pháp trọng tâm.
Là tiến hành rà soát, sửa đổi, bổ sung để hoàn thiện hệ thống pháp luật về trật tự an toàn giao thông phù hợp với tình hình mới.
Vì vậy, việc luật hóa đầy đủ quy định đảm bảo an toàn giao thông đường bộ là vô cùng cần thiết.
Chính vì vậy, việc xây dựng luật đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường bộ đã hướng đến một mục đích lớn nhất, đó là vì sự an toàn cho nhân dân.
Và một trong những điểm đáng lưu ý trong dự thảo luật đảm bảo an toàn giao thông do Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an xây dựng.
Đó là hướng tới bảo vệ nhóm người yếu thế khi tham gia giao thông.
Những việc làm quen thuộc của chị Thanh mỗi khi đưa con đi học.
Cẩn thận lắp ghế vào, bế con rồi cài dây ghế an toàn.
Theo chị, đây là một trong những cách để đảm bảo an toàn nhất khi con trẻ ngồi trên ô tô.
chị thành trẻ trẻ
Này cũng gắn liền với bé từ khi còn một vài tháng tuổi cho đến bây giờ bé 3 tuổi.
Thì thực sự mà nói thì với chiếc ghế này thì gia đình khi mà di chuyển không có người đi kèm hoặc là kể cả có người đi kèm là cũng rất là an toàn cho bé.
Tránh những cái trường hợp mà chẳng may mà trong khi mình tham gia giao thông có những cái tình huống nó bất ngờ xảy ra.
Từ những ngày đầu bé đã sử dụng rồi cho đến bây giờ thì bé rất là hợp tác.
Và mỗi khi mà đi đâu thì bé cũng sẽ tự động là ngồi vào ghế đúng vị trí của mình.
Các chuyên gia cho rằng mỗi năm có hàng trăm vụ tai nạn liên quan đến trẻ em.
Nhưng việc đảm bảo an toàn giao thông cho đối tượng này chưa có quy định cụ thể.
Theo thống kê thì chỉ có khoảng 4 trên 10.000 xe ô tô cá nhân có ghế an toàn.
Những người trang bị ghế an toàn cho con đa số từng sống ở nước ngoài nên thấy cần thiết phải trang bị để đảm bảo an toàn cho trẻ.
Ở Việt Nam hiện nay chưa có quy định lái xe thường để con tự ngồi, thậm chí ôm, điệu con khi điều khiển phương tiện.
Chính vì vậy cần có quy định phải trang bị ghế an toàn để giảm nguy cơ thương tích của trẻ.
Do vậy, việc quy định thêm trong luật đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Do Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an đang xây dựng là hoàn toàn phù hợp.
Thường là khi mà lắp có ghế an toàn thì theo tổng kết là nó sẽ giảm được khoảng 70.
Về nguy cơ về thương tích và tử vong đối với trẻ trên ô tô.
Cho nên là tùy từng độ tuổi nó sẽ khác nhau, nhưng ít nhất là trung bình 70%.
Có những cái ghế và loại tuổi của trẻ thì nó có thể nâng lên đến 90%.
Thì khi va chạm xảy ra thì các em được bảo vệ.
Với mức độ 70 đến 90% thì tôi nghĩ đây là một cái tuyệt vời.
Nhằm xin ý kiến các chuyên gia để hoàn thiện các nội dung liên quan đến y tế.
Quy định trong dự thảo luật đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Mới đây, Cục Pháp chế Bộ Y tế phối hợp với Cục Cảnh sát Giao thông của Bộ Công an.
Đã tổ chức hội thảo những vấn đề về y tế cần quy định trong dự án.
Luật đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Các chuyên gia y tế đều đồng tình với những quy định của dự thảo luật đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Liên quan đến các quy định bảo vệ trẻ em khi tham gia giao thông.
Tôi nghĩ là đây là một cái cơ hội và rút kinh nghiệm từ những cái việc mà quy định về mũ bảo hiểm.
Trước đây chúng ta nhìn thấy thì tôi nghĩ rằng cái việc mà quy định ngay từ đầu.
Về cái việc quy chuẩn về ghế an toàn là cái điều cần thiết.
Đối với tất cả các xe gia đình thì thường người ta không cho phép trẻ dưới 12 tuổi và dưới 135 cm ngồi phía trên.
Cái việc này chúng tôi sẽ cùng với Bộ Y tế và tổng kết lại.
Nhưng mà dữ liệu của cảnh sát giao thông cũng là một cái nguồn quan trọng.
Đó là dữ liệu gây ra tai nạn giao thông và cái không chấp hành pháp luật.
Cùng với cái đánh giá về mặt sức khỏe thuộc trách nhiệm của Bộ Y tế nữa.
Thì sẽ đưa ra những cái quy định mới.
Nó đảm bảo thiết thực, đảm bảo phát huy được cái sức khỏe và sức trẻ.
Nhưng đảm bảo cái nguồn lao động được sử dụng một cách tối đa.
Nhưng an toàn vẫn đặt lên hàng.
Khi quy định về độ tuổi.
Cũng theo các chuyên gia, việc quy định rõ ràng như vậy là phù hợp.
Cần thiết đối với thực tiễn hiện nay.
Bởi hiện nay vẫn còn một bộ phận không ít người tham gia giao thông.
Vẫn chưa có ý thức cao trong việc ứng xử khi tham gia giao thông.
Đối với trẻ em và nhóm người yếu thế.
Đặc biệt trong 8 chương 62 điều của dự thảo luật đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Luật đã quy định rất cụ thể về việc bảo vệ trẻ em và nhóm người yếu thế.
Trong khi tham gia giao thông.
Quy định này xuất phát từ đạo nghĩa.
Từ ý thức nhân văn của người Việt Nam.
Và phù hợp với Công ước quốc tế về giao thông đường bộ.
công ước viên năm một nghìn chín trăm sáu mươi tám
Vấn đề này không chỉ là vấn đề đạo đức mà còn đưa vào các quy định pháp luật.
Để làm sao mà khi tham gia giao thông đường bộ.
Chúng ta phát hiện ra là có những người thuộc nhóm yếu thế như vậy.
Phải ưu tiên, ví dụ lên xe buýt là phải ưu tiên chỗ ngồi.
Cho nên là nếu mà chúng ta không có chủ động.
Thì rất dễ có gây tổn thương những cái đối tượng này.
Với những cái quy định mới này tôi nghĩ là phù hợp với quy định trước đây.
Và căn cứ vào thực tiễn.
Thì những quy định như vậy là hoàn toàn phù hợp.
Và nên ban hành và cần áp dụng một cách triệt để.
Để đảm bảo tham gia giao thông trở thành một cái nét văn hóa, văn minh.
Thì lúc khi đó thì mới giảm thiểu được cái tai nạn giao thông.
Rõ ràng với những vấn đề đã được nêu như trên.
Cho thấy rằng những quy định về bảo vệ trẻ em trong dự thảo.
Luật bảo đảm trật tự an toàn giao thông là hết sức cấp thiết.
Đặc biệt với việc kế thừa, bổ sung các quy định của Luật Giao thông Đường bộ năm 2008.
Kết hợp với các quy định khác.
Về quy tắc tham gia giao thông đường bộ.
Mà còn đặt trẻ em, thế hệ tương lai vào vị trí trung tâm.
Cần được bảo vệ an toàn tuyệt đối khi tham gia giao thông.